Và các bạn, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp thường kỳ chính phủ tháng 10 với nhiều nội dung quan trọng. Bên cạnh đó, Tổng cục Thống kê đã công bố báo cáo kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng đầu năm. Số liệu từ báo cáo này cho thấy nhiều dấu hiệu khả quan trong các chỉ số xuất nhập khẩu, thu hút đầu tư. Một trong những nội dung chúng tôi cũng sẽ đề cập đến trong chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này sẽ là câu chuyện sử dụng cát nhân tạo để
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Tập trung thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng năm 2015.
Ra soát, đề xuất cụ thể việc cắt giảm mức phí và loại phí thuộc phạm vi quy định của pháp luật về phí và lệ phí.
Về rà soát, cắt giảm các loại chi phí chính thức ngoài phí, lệ phí theo quy định pháp luật phí, lệ phí và chi phí chính thức ngoài phí, lệ phí và chi phí phát sinh liên quan đến thủ tục cấp phép đầu tư xây dựng, tiếp cận đất đai.
Thí điểm tổ chức đội quản lý trật tự xây dựng đô thị thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện tại thành phố Hà Nội.
Sơ kết đánh giá tình hình triển khai thực hiện các kênh đối thoại, tiếp nhận và xử lý thông tin kiến nghị của người dân và doanh nghiệp qua cổng thông tin điện tử chính phủ. 6.
Tình hình thực hiện nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao 10 tháng và kết quả kiểm tra tại một số bộ ngành trong tháng 10 năm 2017 của tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11, tại Đà Nẵng sẽ diễn ra tuần lễ cấp cao APEC 2017 với sự tham gia của 21 nền kinh tế khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Dự kiến Đà Nẵng sẽ đón khoảng 10.000 quan chức đại biểu, 1.000 doanh nghiệp, 3.000 phóng viên báo chí trong và ngoài nước tham dự sự kiện quan trọng này.
Đến thời điểm này, địa phương đăng cai các hoạt động chính của APEC, thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng cho sự kiện mang tầm quốc tế này.
Thành phố Đà Nẵng đã phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quốc gia APEC xây dựng và hoàn thiện cơ sở hạ tầng phục vụ cho tuần lễ cấp cao APEC từ suốt một năm qua.
Trước khi hội nghị cấp cao APEC chính thức diễn ra, các công trình trọng điểm như trung tâm hội nghị và triển lãm quốc tế với sức chứa hơn 2.000 người.
Trung tâm báo chí bảo đảm phục vụ cho 3.000 phóng viên trong nước và quốc tế.
trước khi hội nghị cấp cao apec chính thức diễn ra các công trình trọng điểm như trung tâm hội nghị và triển lãm quốc tế với sức chứa hơn hai người
Bảo vệ các địa điểm quan trọng diễn ra các sự kiện APEC cũng đã được lên phương án sẵn sàng.
Đà Nẵng đã sẵn sàng đón chào sự kiện APEC với hy vọng mang đến cơ hội tìm hiểu, nghiên cứu, hợp tác, thúc đẩy đầu tư giữa các nước thành viên APEC.
Theo số liệu từ báo cáo này, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 tăng 0,41% so với tháng trước và tăng 2,98% so với cùng kỳ năm 2016. Trong đó có tới 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính tăng giá trong tháng 10, một số nhóm tăng cao gồm nhóm.

Các nguyên nhân làm CPI tháng 10 tăng được Tổng cục Thống kê xác định là do ảnh hưởng của mưa bão và lũ quét ở các tỉnh miền núi phía Bắc và miền Trung.
Cùng với nhu cầu tiêu dùng thực phẩm tăng vào mùa cưới.

Là có khuyến khích hỗ trợ người tiêu dùng để tiêu dùng cái sản phẩm mới này.
Thứ nhất là nó đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng.
Thứ hai là nó xử lý được cải thiện môi trường, xử lý được môi trường.
Một vấn đề nữa là tôi cũng đề nghị các doanh nghiệp, là hoạt động các nhà đầu tư.
Trong cái lĩnh vực mà đầu tư trong lĩnh vực xây dựng.
Và các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh xây dựng.
Và trạm trộn bê tông thương phẩm cùng với chúng tôi.
Đồng hành cùng với chúng tôi trong việc sản xuất kinh doanh và cải thiện môi trường.
Nghĩ đến cái cát nhân tạo và phải tìm cách để sản xuất cát nhân tạo.
Thay thế cho cát tự nhiên là một quy luật tất yếu.
Thế tại sao gần đây thì cái vấn đề này nó mới được nóng lên?
Nó có hai lý do.
Lý do thứ nhất là cái nhu cầu về cát của chúng ta nó tăng lên rất là lớn.
Vấn đề thứ hai là gần đây thì.
Ờ.
Nhà nước có tăng cường cái việc.
Quản lý cái khai thác cát tự nhiên.
Tại sao lại phải tăng cường là bởi vì chúng ta thấy rằng nó có nhiều cái hệ lụy.
Nó xảy ra do cái việc khai thác bừa bãi cát tự nhiên.
Nó gây ra sạt lở ở các cái bờ sông, có những ngôi nhà bị trôi đi.
Thế rồi thì nó ảnh hưởng đến cái vấn đề thủy lợi, thủy nông.
Cũng như là nhiều các vấn đề khác.
Để định hướng phát triển, nghiên cứu, sản xuất vật liệu.
Thay thế cát tự nhiên cũng như việc sử dụng cát nhiễm mặn.
Cho nhu cầu sử dụng trong nước, Bộ Xây dựng đã đề xuất.
Các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu sử dụng các vật liệu.
Thay thế cát san lấp, tiến tới chấm dứt việc sử dụng cát nước ngọt.
Để săn lấp các công trình xây dựng.
Đồng thời, nghiên cứu khả năng sử dụng cát nhiễm mặn.
Xây dựng các tiêu chuẩn, định mức kinh tế kỹ thuật.
Tạo hành lang pháp lý cho việc sử dụng vật liệu.
Thay thế cát tự nhiên trong xây dựng.
Vâng, giải quyết tình trạng thiếu hụt cát xây dựng.
Dẫn đến tăng giá, đội giá vật liệu xây dựng.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại đề án đẩy mạnh xử lý.
Sử dụng cho, xỉ, thạch cao của các nhà máy nhiệt điện hóa chất.
Phân bón làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
Và trong công trình xây dựng.
Đây chính là giải pháp dài hạn vừa bù đắp nguồn cung thiếu hụt.
Đồng thời giải quyết mối nguy hại đối với môi trường.
Do tồn đọng phế thải sản xuất của các nhà máy nhiệt điện.
Hóa chất, phân bón.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Nhịp sống kinh tế.
Cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.